Theo lộ trình thì kể từ ngày 10 tháng 2, học sinh lớp 1 đến lớp 6 tại 18 huyện thị xã ở thành phố Hà Nội sẽ được đi học trực tiếp.
Sau thời gian này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ đánh giá sơ bộ, đồng thời căn cứ tình hình dịch bệnh để xây dựng lộ trình cho học sinh các khối lớp còn lại đi học trực tiếp.
Nếu như các điều kiện đảm bảo an toàn, Sở dự kiến sẽ trình Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 12 quận nội thành được trở lại trường học trực tiếp kể từ ngày 21 tháng 2.
Thông tin được lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết tại cuộc họp trực tuyến diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Trước đó vào ngày 5 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 18 huyện và thị xã của thủ đô đi học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Các trường phải đảm bảo những yêu cầu về công tác phòng chống dịch theo quy định liên ngành của Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế.
Các trường chỉ tổ chức dạy học một buổi một ngày, không tổ chức ăn bán trú.
Học sinh tự mang bình nước uống riêng.